Bên cạnh đó, Sở Y tế Hà Nội đã có văn bản chỉ đạo các cơ sở khám.
Chữa bệnh trong và ngoài công lập, triển khai các giải pháp giảm tử vong do COVID-19.
Sở Y tế Hà Nội đề nghị với ca bệnh nghi ngờ, ca bệnh xác định nhiễm covid mười chín.
Cần được phân loại đánh giá nguy cơ, chẩn đoán đánh giá mức độ lâm sàng.
Để phân luồng, chuyển tuyến, tiếp nhận điều trị kịp thời.
Các cơ sở thu dung điều trị COVID-19 phải sẵn sàng điều trị hai tầng để xử trí cấp cứu.
Điều trị người bệnh COVID-19 chuyển nặng.
Bệnh viện không được từ chối tiếp nhận bệnh nhân nặng nguy kịch.
Phải đảm bảo người bệnh được chuyển đến cấp cứu tại cơ sở khám bệnh.
Chữa bệnh cần nhất, đồng thời cung ứng đầy đủ thuốc, vật tư, trang thiết bị.
Trang phục phòng hộ cá nhân, ra soát lại cơ sở hạ tầng, hệ thống oxy y tế.
Cho người bệnh từ tuyến cơ sở đến các bệnh viện theo phân tầng điều trị.
Hà Nội đang ở trong giai đoạn diễn biến dịch bệnh phức tạp hơn bao giờ hết. Mỗi ngày, hàng nghìn ca mới với vài trăm ca cộng đồng và ngành y tế Hà Nội khẳng định.
Thành phố vẫn đang chủ động kiểm soát dịch.
Dù vậy, nhiều chuyên gia bày tỏ lo ngại về công tác kiểm tra, giám sát các hoạt động.
Theo họ, nếu không làm tốt công tác này, Hà Nội sẽ vỡ trận.
Theo Phó giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng, Bộ Y tế.
Cố vấn cao cấp của Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế công cộng Việt Nam.
Số ca bệnh hiện nay của Hà Nội vẫn tăng cao do Hà Nội vẫn thực hiện truy vết xét nghiệm nhiều.
Với tình hình dịch bệnh như vậy, Hà Nội vẫn đáp ứng được công tác điều trị.
Nhưng nếu không có các biện pháp mạnh làm giảm nguy cơ lây nhiễm.
Thì các ca bệnh tăng quá nhiều, gây quá tải hệ thống y tế, kéo theo tỷ lệ tử vong tăng cao.
Vị chuyên gia này cho rằng các biện pháp kiểm soát dịch hiện chưa thực sự quyết liệt.
Nếu như trước đây người dân ra ngoài không tuân thủ đeo khẩu trang là bị cơ quan chức năng xử phạt ngay.
Nhưng giờ ra đường, tình trạng tụ tập đông người vẫn diễn ra, nhiều người còn không đeo khẩu trang.
Đó là chưa kể, trước thì hàng quán bắt buộc có vách ngăn chống giọt bắn mới được phép hoạt động.
Nhưng nay hầu như các quán quên mất điều này. Cơ quan chức năng ít nhắc nhở, thiếu sự quyết liệt.
Do đó, để tránh tình hình dịch bệnh mất kiểm soát, Hà Nội nên quyết liệt hơn.
Đặc biệt từ nay đến Tết, Hà Nội càng cần phải thắt chặt hơn nữa vì là thành phố đang có nguy cơ lây nhiễm rất cao.
Nếu không quyết liệt, số ca bệnh tăng quá cao.
Thì Hà Nội lâm vào tình trạng vỡ trận dự phòng, vỡ trận điều trị.
Từ đó tỷ lệ tử vong cũng sẽ tăng theo, rất nguy hiểm, ông Phu nói.
Trong việc tuân thủ các biện pháp phòng dịch, còn yếu tố quan trọng là khai báo y tế trung thực.
Thực tế, nhiều ca bệnh ở Hà Nội khi phát hiện ra mắc bệnh mới biết là không hoặc rất ít khi khai báo y tế.
Khi di chuyển giữa các vùng địa điểm, thậm chí có F phát hiện bị bệnh mà không khai báo.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Việt Hùng, Phó Chủ tịch Hội Kiểm soát Nhiễm khuẩn Hà Nội bày tỏ.
Tuy hiện nay số ca bệnh ở Hà Nội đang ở ngưỡng vài nghìn ca và việc này có thể vẫn nằm trong dự đoán trước.
Nhưng để kiểm soát, tránh gia tăng về số ca bệnh khiến hệ thống y tế quá tải.
Thì Hà Nội không thể trông chờ vào ý thức người dân mà hệ thống chính quyền phải giám sát.
Nếu chúng ta quay lại giãn cách thì số F vẫn tăng.
Song không phải vì thế mà không siết chặt kiểm soát lại.
Tôi thấy chúng ta đang buông lỏng lơ là trong khâu kiểm tra giám sát.
Phải tăng cường kiểm tra giám sát các hoạt động.
Tất nhiên, việc này cần cả hệ thống chính quyền cơ sở và vai trò trách nhiệm của mỗi người.
Chứ không thể trông chờ vào ý thức người dân được, ông Hùng nói.
Theo ông Trần Đắc Phu, Hà Nội cũng cân nhắc thật kỹ việc cấm các hoạt động gì.
Hạn chế hoạt động gì, những hoạt động nào có điều kiện, tổ chức sự kiện ra sao.
Để có phương án an toàn nhưng hạn chế tối đa để ảnh hưởng tới đời sống sinh hoạt của người dân.
Vì dịp Tết Nguyên đán đang đến gần.
Ngoài ra, thành phố cần tăng cường hơn nữa tuyên truyền cho người dân về việc đi lại.
Tham gia các hoạt động an toàn, hạn chế đi lại, thăm nom, chúc tụng, liên hoan, hội họp, ăn uống.
Ngoài việc phủ rộng hơn nữa vaccine thì Hà Nội cần đẩy nhanh tiêm mũi ba.
Tiêm nhắc lại cho người thuộc nhóm nguy cơ, đặc biệt là người già.
Những người mắc bệnh lý nền và bị suy giảm miễn dịch.
Thành phố chú ý phân tầng điều trị thật chính xác để tránh tình trạng quá tải ảo.
Nghĩa là bệnh nhân có người không triệu chứng, chưa cần thiết phải chăm sóc y tế thì lại tới viện.
Ngược lại, những bệnh nhân thực sự cần can thiệp y tế thì lại không có chỗ điều trị.
Việc điều tiết này rất quan trọng, ông Fu nhấn mạnh.
Còn theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Việt Hùng, số ca bệnh nặng và tử vong của Hà Nội.
Hiện không như Thành phố Hồ Chí Minh trước đây.
Những trường hợp này chủ yếu vẫn tập trung vào đối tượng nguy cơ cao.
Như người chưa tiêm vaccine, người già, mắc bệnh nền, suy giảm miễn dịch.
Do đó, Hà Nội cần sớm rà soát lại toàn bộ những đối tượng này để tiêm bổ sung vaccine cho họ.
Thời gian qua, việc cách ly tại nhà được cải thiện.
Nhưng không phải chú ý tới việc cấp phát thuốc kịp thời hay chưa.
Nếu được điều trị sớm, chúng ta sẽ giảm tải được nguy cơ lây nhiễm cũng như tử vong.
Việc này phải làm sớm vì hiện tôi thấy có ý kiến phàn nàn về phát thuốc chậm hay đưa đi cách ly chậm, vị chuyên gia nói.
Trước những lo ngại về nguy cơ bùng phát dịch thời điểm giáp Tết.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Huy Nga.
Nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng, Bộ Y tế cho rằng.
Người dân nên thay đổi thói quen đi đến nhà nhau chúc mừng dịp Tết Nguyên đán.
Khuyến cáo 5K là hạn chế tụ tập đông người, hạn chế đi đến nhà nhau tổ chức ăn uống.
Đặc biệt là người đi từ vùng dịch về.
Trả lời câu hỏi về việc có nên hạn chế việc đi lại về quê để tránh lây lan dịch bệnh.
Tiến sĩ Nguyễn Huy Nga cho rằng việc đi lại thì không có vấn đề gì lớn.
Nhưng nếu trong quá trình cần thiết thì không nên di chuyển, đi lại khi dịch COVID-19 đang căng thẳng.
Quan trọng là việc tụ tập đông người, đi về di chuyển tới các nơi nguy hiểm.
Hay không phụ thuộc vào hành vi của con người.
Ông ví dụ như bản thân tôi về quê mà giữ gìn, không tiếp xúc với ai thì cũng không có vấn đề gì.
Dịp cuối năm cũng có nhiều ngày lễ như Noel, Tết Dương lịch.
Nhiều người sẽ tụ họp vui chơi đến các điểm này điểm khác.
Gặp nhau tiệc tùng, tiếp xúc không đeo khẩu trang thì rất nguy hiểm.
Nhưng nếu chỉ đi đường, đeo khẩu trang, không nói chuyện, tiếp xúc với ai thì nguy cơ không cao.
Tôi nghĩ rằng phải tăng cường tuyên truyền, truyền thông cảnh báo nguy cơ cho người dân.
Nhưng việc tuyên truyền này phải dựa trên những nghiên cứu cụ thể.
Chỉ rõ nguy cơ lây nhiễm COVID-19, có bằng chứng để thuyết phục người dân.
Ví dụ như tiếp xúc trong thời gian bao lâu thì lây nhiễm do không đeo khẩu trang.
Do ngập người từ vùng này vùng kia về.
Trao đổi về việc một số tỉnh yêu cầu cách ly người từ Hà Nội về.
Ông Nguyễn Huy Nga cho rằng việc ra yêu cầu cách ly người về từ Hà Nội là không có căn cứ.
Bởi có phải ai về từ Hà Nội cũng bị mắc covid mười chín đâu.
Phải suy nghĩ thích ứng với dịch.
Ông nhấn mạnh phải rút kinh nghiệm từ tháng 5 năm nay.
Sau kỳ nghỉ lễ về thì tp hcm bùng phát dịch.
Dịch COVID-19 đã xuất hiện các biến thể mới lây lan nhanh.
Ý thức nhận thức của nhân dân tốt thì dịch đỡ lây lan hơn.
Sống chung với dịch thì cũng có nghĩa là không thể phong tỏa, đóng cửa như ngày trước.
Hiện nay, một số nước đã mở cửa cho người Việt Nam tiêm đủ hai mũi vaccine có thể sang nước họ.
Thì việc trong nước tỉnh này cấm tỉnh kia là vô lý.
Có phải do hiểu biết kém, do hoảng sợ, không có căn cứ khoa học, hiểu biết chưa đến nơi đến chốn?
Nếu cứ thế thì ảnh hưởng đến kinh tế xã hội.
Địa phương phải nộp ngân sách lớn, họ rất lo, họ phải thoáng hơn thì mới phát triển được.
Họ mới sống được, mới có nguồn thu.
Bây giờ cũng không thể truy vết được hết các trường hợp F ở cộng đồng.
Chỉ nên tập trung vào những trường hợp có biểu hiện nặng vào bệnh viện.
Khi tiêm đủ vaccine, nếu nhiễm cũng phần lớn là biểu hiện nhẹ.
Chúng ta cần tập trung điều trị cho những người bị nặng.
Trong khi đó, có thể tính tới việc mạnh dạn thử nghiệm một số loại thuốc thảo mộc đông y mà chúng ta sẵn có.
Bởi kinh nghiệm phòng chống bệnh của ta và thế giới cho thấy.
Có nhiều chất chiết xuất từ thuốc thảo mộc đông y có tác dụng diệt được virus.
Ông cũng cho rằng vừa phải tuyên truyền, vừa phải giao trách nhiệm cho chính quyền địa phương.
Ai từ đâu về cũng phải thông báo với chính quyền địa phương, hạn chế đi lại chúc tụng nhà này nhà kia.
Chính quyền địa phương nên khuyến cáo người dân hạn chế tiếp những người về từ vùng có dịch.
Còn cơ hội gặp được người thân gia đình là mừng rồi, nên bó hẹp trong gia đình đó thôi.
Đừng để sau một cái Tết lại chạy đôn chạy đáo vì dịch bệnh.
Đừng để vài ngày Tết ảnh hưởng đến cả vài tháng, vài năm sau.